Nhằm khai thác tiềm năng lợi thế và tìm hướng đi mới để đạt mục tiêu thoát nghèo.
Thời gian gần đây, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với công ty cổ phần dịch vụ khoa học công nghệ nông nghiệp Thành An.
Thực hiện thành công dự án trồng, chế biến, cung ứng ra thị trường hai sản phẩm dược liệu là cà gai leo và dây thìa canh.
Nhận thấy tiềm năng lợi thế phù hợp với trồng dược liệu trên địa bàn và nhằm chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Tạo sản phẩm hàng hóa, cuối năm 2016, huyện Con Cuông đã thực hiện đề tài khoa học công nghệ xây dựng mô hình trồng cây dược liệu ở xã Tri Khê.
Dự án được sự hỗ trợ kinh phí tập huấn trồng và chăm sóc cây dược liệu quý, phân bón và hơn 16.000 giống cây trồng trên diện tích 5 hectare tại thôn Quyết Tiến, xã Tri Khê.